Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Sơn tù chung thân vì tội giết người và đền bù cho gia đình bị hại gần 160 triệu đồng, đồng thời phải cấp dưỡng tiền nuôi hai con trai mình cho đến tuổi trưởng thành.